Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An cũng vừa ra thông báo áp dụng biện pháp tạm giam đối với ba người của Tịnh thất Bồng Lai hay được gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Theo thông báo gửi cho chính quyền xã Hòa Khánh Tân, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An và hộ gia đình bà Cao Thị Cúc.
Ba người bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An tạm giam gồm Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên và Lê Thanh Trùng Dương.
Cả ba đều đăng ký thường trú tại hộ gia đình bà Cao Thị Cúc, hay còn được biết đến là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Việc tạm giam ba người này nhằm đảm bảo tố tụng trong vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An tiếp nhận do công an huyện Đức Hòa chuyển lên từ cuối tháng 2 vừa qua.
Thời hạn tạm giam đối với ba người theo như thông báo là đến hết ngày 4 tháng 4 năm 2020.